Theo báo cáo của Bộ Y tế, trong đợt dịch lần thứ tư, cả nước đã ghi nhận 1,4 triệu ca nhiễm, hơn 1 triệu người đã khỏi bệnh, 28.500 ca tử vong.
So với tuần trước, số ca mắc trong cộng đồng tăng 15,1%, số tử vong tăng 24,3%, số ca khỏi bệnh tăng 66,5%, số đang điều trị tại bệnh viện tăng 8,3%, số ca nặng nguy kịch tăng 16.
Mặc dù so với tháng trước, số ca cộng đồng cả nước tăng.
186,4, số ca tử vong tăng 102,6, số ca khỏi bệnh tăng 187, số ca đang điều trị tại bệnh viện tăng 153, số ca nặng nguy kịch tăng.
Xong, Bộ Y tế đánh giá tình hình dịch trên toàn quốc cơ bản được kiểm soát.
Lý giải ca nhiễm cộng đồng và ca tử vong tiếp tục có xu hướng tăng.
Bộ Y tế cho rằng sau khi thực hiện nghị quyết 128 và quyết định số 4800 về thích ứng an toàn, linh hoạt với dịch bệnh.
Các hoạt động xã hội trở lại bình thường, người dân giao lưu đi lại bình thường.
Trong khi đó, mầm bệnh đã lưu hành trong cộng đồng.
Biến chủng Delta lây lan nhanh, đột ngột dẫn đến số ca mắc tăng cao và tăng số ca bệnh nặng và tử vong, gây quá tải hệ thống y tế một số địa phương.
Chưa kể còn có tâm lý chủ quan, không thực hiện quy định về phòng chống dịch 5K, đặc biệt là việc đeo khẩu trang nơi công cộng.
Những người tiêm vaccine giai đoạn đầu miễn dịch sau tiêm sẽ giảm dần theo thời gian.
Đồng thời, những người mới tiêm vaccine cần có thời gian để sinh miễn dịch.
Trong bối cảnh đó, công tác chỉ đạo điều hành giám sát phòng chống dịch được tập trung để ngăn chặn nguy cơ xâm nhập và lây lan của biến chủng mới.
Tăng cường rà soát công tác tiêm vaccine, quản lý điều trị người nhiễm COVID-19, chuẩn bị phương án kịch bản phòng chống dịch trên địa bàn linh hoạt, khoa học, hiệu quả, đảm bảo an toàn dịch bệnh trong khu công nghiệp và trường học.
Đáng chú ý, còn tình trạng người dân lo lắng quá mức về tử vong do tiêm chủng nên không nhận tiêm cho người cao tuổi, người mắc bệnh nền, dẫn đến đa số các trường hợp tử vong nằm trong nhóm này.
Dẫn chứng, theo báo cáo của tp hcm, An Giang, v v, tỷ lệ tử vong do chưa tiêm vaccine hoặc chưa tiêm đủ hai mũi chiếm khoảng 85.
Hay tại thành phố Hồ Chí Minh, người bệnh tử vong có bệnh nền chiếm 93.
Cũng từ đây để giảm ca tử vong, Bộ Y tế đã.
Đề nghị một số nhà cung ứng oxy lớn trong khu vực đã xảy ra tình trạng thiếu hụt nguồn oxy y tế từ các nhà sản xuất.
Bộ Y tế có công văn gửi các hiệp hội doanh nghiệp sản xuất, cung ứng và phân phối oxy y tế tại Việt Nam.
Theo đó, hiện nay, tình hình dịch bệnh COVID-19 trên toàn quốc nói chung và tại một số tỉnh thành phố, đặc biệt là khu vực miền Tây đang có chiều hướng bùng phát gia tăng mạnh.
Bộ Y tế nhận được thông tin phản ánh của một số sở y tế trên địa bàn như Sóc Trăng, Vĩnh Long, Kiên Giang, v v.
Và một số nhà cung ứng oxy lớn trong khu vực đã xảy ra tình trạng thiếu hụt nguồn cung oxy y tế từ các nhà sản xuất.
Lý do là vì đã tập trung trở lại cung ứng cho các ngành công nghiệp, sản xuất khác.
Vì thế, Bộ Y tế đặc biệt đề nghị các hiệp hội, doanh nghiệp sản xuất, cung ứng và phân phối oxy y tế tại Việt Nam cam kết tập trung ưu tiên nguồn sản xuất.
Cung ứng oxy y tế để phục vụ công tác phòng chống dịch, cứu chữa người bệnh COVID-19 trong tình hình dịch bệnh gia tăng hiện nay.
Bên cạnh đó, các đơn vị quan tâm, thường xuyên cập nhật thông tin trên phần mềm quản lý điều phối về oxy y tế toàn quốc của Bộ Y tế.
Để bộ có thông tin nhanh chóng báo cáo chính phủ, điều phối phòng chống dịch bệnh COVID-19 kịp thời.
Bộ Y tế đề nghị các đơn vị khẩn trương tổ chức phối hợp, ra soát thực hiện, không để chậm trễ trong công tác sản xuất, cung ứng.
Phân phối oxy y tế cứu chữa người bệnh, phòng chống dịch covid mười chín.
Trong quá trình triển khai thực hiện, nếu có vướng mắc, đề nghị thông báo về Bộ Y tế, Vụ Trang thiết bị và Công trình Y tế để phối hợp giải quyết.
Phức tạp của dịch bệnh, Bộ Y tế đề nghị dừng các hoạt động tập trung đông người không cần thiết.
Các hoạt động vui chơi lễ hội tôn giáo tại địa phương có nguy cơ bùng phát dịch.
Thủ tướng Phạm Minh Chính, trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch.
Covid mười chín chủ trì cuộc họp trực tuyến với 63 tỉnh thành để đánh giá tình hình và đề ra giải pháp cụ thể.
Nhằm giảm số ca chuyển nặng, tử vong, đẩy nhanh tốc độ tiêm chủng, tăng cường hệ thống y tế dự phòng và y tế cơ sở.
Cuộc họp diễn ra trong bối cảnh chủng Omicron xuất hiện mà WHO cảnh báo lây lan nhanh.
Động lực chưa thể đánh giá hết, do đó kêu gọi cả thế giới tiếp tục cảnh giác, không được lơ là chủ quan.
Mới đầu cuộc họp, người đứng đầu chính phủ lưu ý tình hình dịch trong nước còn diễn biến phức tạp.
Số ca mắc covid mười chín, nhất là trong cộng đồng và số ca tử vong vẫn tăng.
Năng lực y tế dự phòng, y tế cơ sở vẫn chưa có nhiều chuyển biến.
Vì vậy cần phải tiếp tục bàn, đánh giá trên phạm vi cả nước để đưa ra các giải pháp cụ thể.
Thực chất để quyết liệt, ngăn chặn các ca nhiễm trong cộng đồng.
Đặc biệt là các ca chuyển nặng, kiểm soát bằng được các ca tử vong.
Kiến nghị giải pháp chống dịch thời gian tới, Bộ Y tế nhấn mạnh.
Nhiệm vụ ngăn chặn lây nhiễm cộng đồng, dừng các hoạt động tập trung đông người không cần thiết.
Các hoạt động vui chơi, lễ hội tôn giáo tại các địa phương có nguy cơ bùng phát dịch.
Tiếp tục duy trì các hoạt động sản xuất kinh doanh theo hướng an toàn covid mười chín.
Cùng với đó tăng cường các biện pháp giám sát, truy vết, phát hiện nhanh các trường hợp.
Tiếp xúc với các ca bệnh, cách ly F1 tại nhà, nơi lưu trú.
Tuyên truyền nâng cao ý thức của người dân trong thực hiện thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh, tăng cường công tác thanh tra kiểm tra các hoạt động.
Phòng chống dịch, kịp thời phát hiện xử lý nghiêm các hành vi vi phạm theo đúng quy định.
Bộ Y tế cũng đề nghị các địa phương, đơn vị cần tiếp tục đẩy mạnh công tác tiêm chủng.
Vaccine phòng covid mười chín, điều trị và thuốc điều trị covid mười chín và nâng cao năng lực y tế cơ sở.
Như vậy, thời điểm này đang khá nhạy cảm khi mỗi ngày có trung bình hơn 15 ca nhiễm.
Các bạn hãy bảo vệ cho mình và cộng đồng nhé.
Hạn chế tụ tập đông người, sát khuẩn thường xuyên và cập nhật thông tin từ Bộ Y tế các bạn nha.
Tình hình dịch bệnh ở Hà Nội đang có diễn biến phức tạp, số ca mắc COVID-19 đã vượt mốc 1.000 ca một ngày.
Nhưng rất mừng khi ca mắc mới tối qua tại Hà Nội đã hạ nhiệt nhanh chóng.
Người dân hãy thật yên tâm nha, vì tại hầu hết khắp các quận huyện đang tăng cường đưa vào hoạt động.
Các trạm y tế lưu động điều trị f.
Tại quận Hoàn Kiếm, trạm y tế lưu động thứ ba của quận được thành lập tại trung tâm giáo dục từ xa.
Nguyễn Văn Tố và trường tiểu học Quang Trung, địa chỉ số 9 phố Hai Bà Trưng.
Trước đó, quận đã lập hai trạm y tế lưu động tại phố Đồng Xuân và Hàng Thiết để điều trị F.
Các trạm y tế lưu động này có nhiệm vụ thu dung, khám điều trị cho người bệnh COVID-19 không triệu chứng.
Và mức độ nhẹ tại quận.
Ông Nguyễn Quốc Hoàng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm cho biết.
Đây là trạm y tế lưu động thứ ba trên địa bàn quận.
Trong thời gian tới, quận sẽ ra soát và dự kiến thành lập thêm 35 trạm y tế lưu động khác.
Cơ sở vật chất, đồ dùng sinh hoạt được chuẩn bị đầy đủ để điều trị bệnh nhân mắc covid mười chín nhẹ.
Tại phường Hàng Gai, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, mặc dù diện tích nhỏ nhưng đã bố trí được địa điểm.
Làm trạm y tế lưu động, mỗi trạm có diện tích khoảng 80 m hai.
Trạm y tế lưu động tại phường Láng Thượng, quận Đống Đa, Hà Nội đang được xây dựng.
Chuẩn bị đưa vào hoạt động. Cơ sở có quy mô 300 giường, mỗi phòng 8 giường.
Vận dụng cơ sở vật chất sẵn có của trường mới xây.
Tại huyện Sóc Sơn, phòng khám đa khoa Minh Phú được bố trí làm trạm y tế lưu động.
Điều trị bệnh nhân COVID-19 nhẹ.
Thông tin tiếp theo liên quan đến nghi vấn quá tải xét nghiệm điều trị COVID-19.
Không để người dân hoang mang, Phó Giám đốc CDC Hà Nội Khổng Minh Tuấn.
Cho biết, việc chậm trả kết quả xét nghiệm không phải do quá tải.
Những ngày gần đây, trên mạng xã hội xuất hiện thông tin người dân chờ nhiều ngày.
Chưa có kết quả xét nghiệm khẳng định RT-PCR, F chậm được đưa đi cách ly điều trị.
Đơn cử như gia đình ở chung cư HH3A Linh Đàm, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Có 4 F, chờ một tuần mới có kết quả xét nghiệm khẳng định.
Trả lời báo chí, đại diện Ủy ban Nhân dân phường Hoàng Liệt cho rằng.
Việc chậm đưa 4 F ở chung cư HH3A Linh Đàm trên địa bàn đi cách ly.
Là do chưa có kết quả xét nghiệm PCR.
Việc này khiến chính quyền địa phương lúng túng vì không thể ký quyết định đi điều trị hay cách ly tại nhà.
Trước thực trạng này, nhiều người Hà Nội lo lắng rằng việc lấy mẫu xét nghiệm, điều trị f.
Cách ly F1 tại thủ đô đang bị quá tải.
Trao đổi với báo chí, ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết.
Hiện nay, lực lượng y tế tập trung xử lý mẫu xét nghiệm nhiều hơn trước đây.
Ngoài ra, mẫu dương tính nhiều hơn trước nên phải làm cẩn thận, chắc chắn.
Có mẫu dương tính phải làm xét nghiệm tới lần thứ hai, thứ ba mới có kết quả chắc chắn khẳng định nên chậm.
Trong khi số lượng mẫu tăng.
Trường hợp ở phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai không chỉ có CDC làm mà có các đơn vị khác xét nghiệm nữa.
Nếu CDC làm thời gian đảm bảo, nhưng một số đơn vị khác làm thường sẽ chậm hơn, ông Tuấn nói.
Về thông tin cho rằng việc chậm trả kết quả xét nghiệm có phải do bị quá tải, ông Tuấn cho hay.
Thành phố chưa đến mức độ này.
Nhưng do số lượng mẫu tăng lên, số lượng mẫu dương tính nhiều nên sẽ chậm hơn thời gian trước.
Đánh giá về tình hình dịch hiện tại ở thủ đô khi các ca nhiễm liên tục đạt đỉnh.
Phó Giám đốc CDC Hà Nội cho rằng người dân vẫn phải tuân thủ biện pháp 5K.
Lực lượng chức năng vẫn phải nhanh chóng xét nghiệm, khoanh vùng, xử lý các ổ dịch.
Giờ được điều trị cách ly theo dõi tại nhà nên người dân yên tâm khi có vấn đề gì hoặc tự xét nghiệm dương tính.
Phải liên hệ với lực lượng y tế để được hướng dẫn cụ thể, sẽ phải xử lý rác thải y tế riêng, rác thải sinh hoạt xử lý bình thường.
Mỗi quận huyện sẽ phải ký hợp đồng với công ty môi trường nào đó chịu trách nhiệm xử lý việc này.
Ông Tuấn cũng cho biết thêm, số ca mắc tại Hà Nội sẽ tiếp tục tăng nữa, hơn 1.000 ca một ngày chưa phải nổ.
Dự kiến có thể lên đến vài ngàn ca.
Ông Tuấn nhấn mạnh, tất cả kịch bản Hà Nội cũng đã lượng tính cụ thể, tuy nhiên, ở mức độ nào chúng ta sẽ xử lý ở mức độ đó.
Và làm một cách phù hợp nhất.
Cùng với đó, hàng xóm cũng đóng vai trò rất quan trọng cùng chính quyền địa phương phối hợp giám sát.
Hỗ trợ những gia đình có F, F1 để không tiếp xúc với người ngoài.
Ngành y tế tp hcm cần thực hiện ngay việc xây dựng triển khai bệnh viện giả chiến, cơ sở thu dung.
Điều trị covid mười chín ở cấp huyện, sẵn sàng đối phó với chủng Omicron.
Trước tình hình này.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, chánh văn phòng Sở Y tế cho biết.
Việc tp hcm xin hỗ trợ khẩn cấp 3 bác sĩ điều dưỡng nhằm triển khai công tác đối phó trước biến chủng Omicron.
Theo bà Mai, một trong tám nội dung thế trận y tế.
Ngành y tế cần thực hiện ngay hoạt động xây dựng, triển khai các bệnh viện giả chiến.
Hoặc cơ sở thu dung điều trị covid mười chín ở cấp huyện và sẵn sàng kích hoạt, đưa vào hoạt động ngay khi có nhu cầu.
Chánh văn phòng Sở Y tế cho biết, từ tháng 10 đến nay, khi thành phố mở cửa trở lại, hoạt động sản xuất kinh doanh được khôi phục.
Số ca F trong cộng đồng có chiều hướng gia tăng trở lại, tỷ lệ người già mắc bệnh và trở nặng, tử vong tăng lên khiến áp lực đè lên ngành y tế.
Lúc thành phố bước vào cao điểm chống dịch, hầu hết bệnh viện trên địa bàn ngừng tiếp nhận bệnh nhân để tập trung phòng chống dịch.
Hiện nay, các bệnh viện đã được trả lại công năng, vừa chăm sóc điều trị bệnh nhân COVID-19, vừa thăm khám điều trị các bệnh lý khác.
Mỗi bệnh viện bác sĩ phải chia sẻ rất nhiều công việc, bà Mai nói.
Bà Mai cho biết theo tính toán về số lượng F đang nhập viện, thành phố ước tính cần bổ sung 3 bác sĩ điều dưỡng.
Tuy nhiên, dự kiến 1 đến 2 tháng tới, khi địa bàn khống chế được số ca tử vong, lực lượng chi viện được xem đã hoàn thành sứ mệnh.
Theo kiến nghị, tp hcm có nhu cầu được hỗ trợ 1 bác sĩ.
Cùng 2 điều dưỡng.
Trong số này có ít nhất 300 bác sĩ và 600 điều dưỡng có chuyên môn hồi sức cấp cứu.
Ngoài ra, thành phố cũng kiến nghị duy trì hoạt động đối với trung tâm hồi sức tích cực người bệnh covid mười chín thuộc Bệnh viện Trung ương Huế.
Sau 2 tháng mở cửa trở lại, tp hcm duy trì dịch ở mức độ 2 nhiều tuần liên tiếp.
Tuy nhiên, địa bàn vẫn là nơi có số lượng f mới và tử vong ở mức cao.
Đặc biệt, số ca tử vong chưa có dấu hiệu giảm.
Theo đánh giá của Sở Y tế tp hcm.
F tử vong tập trung ở nhóm người trên 50 tuổi, có bệnh nền, chưa tiêm chủng, chưa được sử dụng thuốc kháng virus.
Hiện nay, việc hạn chế F tử vong vẫn là vấn đề cấp thiết được ngành y tế thành phố đề ra.
Sau 3 ngày tổ chức học trực tiếp, theo ghi nhận của ngành giáo dục tp hcm, đã có 8 F xuất hiện trong trường học.
Các biện pháp chủ động ngăn chặn nguy cơ lây nhiễm đã được thực hiện.
Học sinh trên địa bàn thành phố vẫn đi học bình thường. Từ ngày 13 tháng 12, hơn 90% học sinh tại khối 9 và khối 12 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã đến trường đi học trở lại. Để triển khai các phương án đảm bảo an toàn.
Cho học sinh, ngành giáo dục đã phối hợp với các ngành y tế thực hiện diễn tập, tăng cường các giải pháp ngăn chặn nguy cơ lây nhiễm. Ông Phạm Đức Hải, Phó ban chỉ đạo phòng.
Chống dịch COVID-19 cho biết, đã có 8 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 được phát hiện tại trường học, trong đó có 6 học sinh và 2 giáo viên. Liên quan đến vấn đề trên, ông Trịnh Huy Trọng, trưởng phòng chính trị tư tưởng, Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm cho biết.
Nhờ công tác chuẩn bị tốt nên ngành giáo dục đã phối hợp với Sở Y tế triển khai các biện pháp phòng chống dịch theo đúng quy định.
Công tác dạy và học vẫn được đảm bảo diễn ra bình thường.
Theo ông Phạm Đức Hải, tất cả các ca bệnh được phát hiện đều đã xử lý theo đúng quy định đặt ra.
Phụ huynh không có gì phải lo lắng mà hãy tiếp tục đưa con đến trường đi học bình thường. Nếu như Ấn Độ được cả thế giới biết đến với số ca mắc Delta kinh hoàng, thì Anh chính là quốc gia khiến cả thế giới.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Trong 7 ngày qua, tỷ lệ ca mắc mới ở nước này đã tăng 19.
Các quan chức Anh không nói rõ tỷ lệ của các trường hợp nhiễm biến thể Omicron.
Chỉ cho biết phần lớn ca nhiễm ở London là do biến thể mới này.
Số ca nhập viện mới trung bình 7 ngày ở Anh hiện tại là 752 ca.
Thủ tướng Anh Boris Johnson cho biết tỷ lệ nhập viện do Covid-19 ở nước này tăng khoảng 10% mỗi tuần.
Và 1/3 số ca là tại thủ đô London.
Đồng thời kêu gọi người dân cần.
Khẩn trương tiêm mũi vaccine ngừa covid mười chín thứ ba.
Mặc dù vậy, ông Johnson cũng bác bỏ khả năng sẽ áp đặt các lệnh hạn chế nghiêm ngặt hơn.
Các biện pháp phòng dịch hiện tại trong dịp Giáng sinh và năm mới.
Với niềm tin rằng kế hoạch B cùng chiến dịch tiêm nhắc lại vaccine.
Vẫn đang là cách tiếp cận đúng đắn của nước Anh.
Người đứng đầu cơ quan an ninh y tế Vương quốc Anh Jenny Harris.
Đã gọi biến thể Omicron là mối đe dọa đáng kể nhất kể từ khi bắt đầu xảy ra đại dịch.
Bà Harris cho rằng còn quá sớm để đánh giá nguy cơ tiềm ẩn của biến thể Omicron.
Và cảnh báo virus phát triển với tốc độ đáng kinh ngạc trong những ngày tới.
Trong khi đó, giáo sư Chris Whitty, giám đốc y tế của Anh, đưa ra nhận định đáng ngại rằng.
Kỷ lục ca mắc mới nói trên có thể sẽ tăng mạnh trong vài tuần sắp tới.
Khi nước Anh đối mặt cùng lúc với hai biến thể Delta và Omicron.
Ông cảnh báo cơ quan y tế quốc gia của Anh NHS sẽ phải đối mặt với một lượng lớn bệnh nhân.
Theo ông Whitty, đợt dịch này đang bùng phát với tốc độ.
Phi mã và là một mối đe dọa thực sự nghiêm trọng.
Ông Whitty khuyến cáo mọi người dân Anh chỉ nên ưu tiên những điều quan trọng nhất.
Trong dịp nghỉ lễ sắp tới, đồng thời hạn chế tiếp xúc với người khác nếu như không thực sự cần thiết.
Và phải tiến hành tự xét nghiệm nhanh COVID-19 trong trường hợp đến thăm người thuộc nhóm đối tượng dễ tổn thương.
Quý vị nhớ nha, biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2 có khả năng lây nhiễm hơn 4,2 lần.
So với biến thể Delta ở giai đoạn đầu.
Do đó sắp đến Giáng sinh rồi.
Dù rất mong muốn ra ngoài, nhưng để bảo vệ bản thân, quý vị khán giả hãy tạo ra một Giáng sinh ấm cúng ở nhà.
Và chào đón ngày lễ tuyệt vời nhất với một vài người thân yêu thôi nha.
Những thông tin mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị ở bản tin tiếp theo. Vâng, cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi.